Sáng nay tại Hà Nội, Thanh tra Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2023.
Triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị. Năm
Năm 2022, Thanh tra Bộ Công an đã thực hiện có hiệu quả, chất lượng các mặt công tác thanh tra.
Phát hiện, kiến nghị xử lý kịp thời các tập thể, cá nhân có khuyết điểm, vi phạm.
Đã cụ thể hóa, ban hành 17 quy trình thực hiện các mặt công tác thanh tra.
Thể hiện tinh thần chủ động, quyết liệt, đi tắt đón đầu trong việc triển khai thực hiện nghị quyết số 12.
Ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Chủ trì, tham mưu xây dựng trình Bộ trưởng ban hành 4 thông tư, góp phần hoàn thiện hệ thống văn bản.
Quy phạm pháp luật về quy trình công tác thanh tra, chủ động tham mưu đúng và trúng cho lãnh đạo bộ.
Chỉ đạo công an các địa phương tiến hành hai chuyên đề thanh tra diện rộng và trực tiếp tiến hành hàng chục cuộc thanh tra.
Theo kế hoạch, thanh tra đột xuất và kiểm tra việc thực hiện kết luận thanh tra.
Làm tốt vai trò cơ quan thường trực Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí của Bộ.
Ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích mà tập thể cán bộ, chiến sĩ thanh tra Bộ Công an đạt được trong năm 2022.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu Thanh tra Bộ triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả kế hoạch.
Về công tác thanh tra năm 2023 của lực lượng công an nhân dân, tuyệt đối chấp hành và thực hiện nghiêm túc.
Quy trình, quy định, nguyên tắc về nghiệp vụ thanh tra, thực hiện tốt công tác thẩm định dự thảo kết luận thanh tra.
Luôn đảm bảo tính minh bạch, liêm khiết trong kết quả các cuộc thanh tra, nâng cao chất lượng cho từng cuộc thanh tra.
Chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân, tăng cường kiểm tra, giám sát.
Thực hiện trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt trong đơn vị.
Đề cao tính chủ động, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm của cán bộ lãnh đạo các cấp.
Trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.